Tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột cho biết đã bắt xử lý một nhóm đối tượng từ tỉnh ngoài đến tỉnh Đắk Lắk.
Móc nối với đối tượng trên địa bàn, dùng vam phá khóa để trộm cắp xe máy.
Sau khi lấy được xe, cả nhóm đã tiêu thụ tăng vật tại các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra hai vụ trộm hai xe máy SH 150i với tổng giá trị tài sản trên 210 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nhóm trộm cắp này.